Nhân kỷ niệm 148 năm ngày sinh của lãnh tụ Vladimir Ilyich Lenin ngày 22 tháng 4.
Sáng nay, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu.
Đã đặt hoa tưởng nhớ vị lãnh tụ Lenin tại vườn hoa Chi Lăng, quận Ba Đình.
Đây là hoạt động thường niên của lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Để bày tỏ lòng thành kính đối với vị lãnh tụ vĩ đại, nhà chính trị kiệt xuất.
Người thầy của giai cấp công nhân và nhân dân lao động toàn thế giới.
Trước tượng đài Vladimir Ilyich Lenin, các đồng chí trong đoàn đã bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Vladimir Ilyich Lenin đối với sự nghiệp cách mạng thế giới.
Nguyện tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đoàn kết một lòng, kiên định thực hiện lý tưởng và con đường cách mạng vô sản.
Xây dựng thủ đô đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Góp phần vào sự nghiệp cách mạng vô sản thế giới.